Các nhà đàm phán thuộc nhóm 7 nền kinh tế phát triển G7 đồng thuận rằng tiến trình thảo luận về kế hoạch áp giá trần đối với dầu thô của Nga đã đạt được bước tiến, đủ để lãnh đạo G7 chính thức khởi động thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh G7.
Một cơ chế áp giá trần đối với dầu mỏ nhập khẩu của Nga sẽ được các bên tham gia sáng kiến này đơn phương áp đặt, ngăn không cho Nga bán dầu với mức giá cao hơn.
Với các nước châu Âu, giải pháp này cũng mở ra cánh cửa tiềm năng về giảm lạm phát, vốn đang là thách thức nổi bật.
Cả châu lục phải đối mặt do giá nhiên liệu tăng vọt.
Italia, Mỹ và một số nước ủng hộ ý tưởng này.
Tuy nhiên, nhiều nước trong Liên minh châu Âu EU lo ngại việc thông qua và triển khai giải pháp về giá sẽ lại một lần nữa gây ra rạn nứt trong nội bộ EU.